Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng vừa gửi công điện yêu cầu các trường theo dõi và quản lý tốt sức khỏe của học sinh, giáo viên.
Nhằm phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Công điện nêu rõ yêu cầu các sở giáo dục và đào tạo, các trường chủ động phối hợp với cơ sở y tế và cơ quan có liên quan.
Triển khai một số công việc để ngăn chặn sự xâm nhập và lây lan của dịch bệnh.
Các địa phương chủ động xây dựng chương trình hành động cụ thể nhằm đảm bảo sức khỏe.
Và thực hiện hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Sức khỏe học sinh, sinh viên, giáo viên, giảng viên, cán bộ, nhân viên nhà trường cần được theo dõi.
Các trường hợp mắc bệnh được phát hiện sớm nếu có hiện tượng bất thường hoặc dịch bệnh xảy ra.
Cần thông báo ngay cho cơ quan y tế để được khám điều trị kịp thời, kiên quyết không để dịch lây lan trong trường học.